Cách đây 73 năm, thực hiện chủ trương của Trung ương Đảng và chỉ thị của lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, đội quân chủ lực đầu tiên.
Tổ chức tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam đã được thành lập.
Trong suốt 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã đạt được nhiều thành tích.
Và những dấu ấn đáng ghi nhớ trên các mặt trận chính trị, quân sự và ngoại giao.
Hòa chung không khí kỷ niệm ngày lễ trọng đại này, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi ôn lại.
Truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam qua phóng sự tiếp nối sau đây.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, thực hiện chỉ thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu rừng Sam Cao.
Nằm giữa tổng Hoàng Hoa Thám và Trần Hưng Đạo thuộc Châu Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Nay là xóm Nà Sang, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân được thành lập gồm 34 chiến sĩ do đồng chí Võ Nguyên Giáp trực tiếp chỉ huy.
Đây là đơn vị chủ lực đầu tiên của lực lượng vũ trang cách mạng và là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trải qua nhiều giai đoạn lịch sử, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã lớn mạnh về tư tưởng chính trị.
Nhận thức cũng như hành động, đặc biệt là sau thành công của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Toàn lực lượng vũ trang cùng các tầng lớp nhân dân đồng loạt đứng dậy tiến hành khởi nghĩa giành chính quyền.
Việt Nam Tuyên truyền Giải phóng quân được đổi tên thành Vệ quốc quân.
Năm 1946, Vệ quốc quân đổi tên thành Quân đội Quốc gia Việt Nam.
Năm 1950, Quân đội Quốc gia Việt Nam đổi tên thành Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và lấy ngày 22 tháng 12 là ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trải qua những năm tháng kháng chiến, quân đội nhân dân Việt Nam ngày càng phát huy được vai trò của mình.
Và lập nên nhiều chiến công, góp phần làm nên những mốc son lịch sử của dân tộc.
Mà đỉnh cao là đại thắng mùa xuân năm 1975 đã giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, kết thúc vẻ vang 30 năm chiến tranh giải phóng dân tộc.
và bảo vệ Tổ quốc đầy hy sinh gian khổ nhưng cũng rất hào hùng oanh liệt.
Thắng lợi của quân và dân ta trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mãi mãi được ghi vào lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc như một trang sử trói lọi nhất.
Một biểu tượng sáng ngời chủ nghĩa anh hùng cách mạng và đi vào lịch sử thế giới.
Như một chiến công vĩ đại của thế kỷ thứ 20.
Kế thừa và phát huy truyền thống 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Trong giai đoạn cách mạng mới, bản chất tốt đẹp và truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Được tôi luyện qua các cuộc kháng chiến và chiến tranh vệ quốc.
Tiếp tục tỏa sáng trong công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Quán triệt sâu sắc đường lối, quan điểm của Đảng, quân đội ta đã tập trung xây dựng.
Lực lượng vũ trang nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu, xứng đáng là lực lượng chính trị.
Lực lượng chiến đấu trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, quân đội anh hùng của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Đã, đang và sẽ viết nên những trang sử oanh liệt, làm rạng rỡ non sông, đất nước.
Xứng đáng với lời khen tặng của Bác Hồ kính yêu.
Quân đội ta chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành.
Khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.